Liên quan đến vụ thảm sát đoạt mạng 4 mạng người trong một gia đình tại Cao Bằng.
Hiện cơ quan chức năng đang tạm giữ hình sự đối tượng Lý Đình Khánh, sinh năm 1987.
Trú tại xóm Nà Phạc, xã Quang Trọng, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng để phục vụ công tác điều tra.
Thời điểm xảy ra vụ việc vào khoảng 1 giờ sáng ngày bảy tháng 5, đối tượng Khánh đến nhà của chị Triệu Thị Phương.
Sinh năm 1984 và có ý định hiếp dâm nhưng không thành nên đã dùng dao truy sát nạn nhân dẫn tới tử vong tại chỗ.
Ba nạn nhân còn lại đều là người trong gia đình của chị Phương.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Thạch An phối hợp với lực lượng công an tỉnh vây bắt đối tượng gây án.
Tổ chức phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Đối tượng Khánh sinh năm 1987, đã có vợ và hai con, từng có tiền án tiền sự về tội hiếp dâm và mới mãn hạn tù năm 2000.
Hiện sự việc đang được cơ quan công an tích cực điều tra.